Kiến thiết xây dựng nó nhiều hơn, trong cái việc làm kinh tế chúng tôi nó cũng thuận lợi hơn. Phát huy những kết quả đạt được, người dân tổ 11 tiếp tục đẩy mạnh thực hiện phong trào xây dựng nông thôn mới.
Mở rộng xây dựng đường làng, ngõ xóm và các công trình công cộng.
Gần 100% các con đường trong tổ đã được bê tông hóa. Tổng diện tích hiến đất làm đường.
Và các công trình công cộng từ năm 2015 đến nay đã lên đến hơn 6.000 m2.
Với hơn 40 hộ dân tự nguyện ủng hộ, trị giá hàng tỷ đồng.
Liên tiếp các công trình công cộng như đường liên thôn, đường ngõ xóm, nhà văn hóa, nhà truyền thống đều được huy động.
Vận động từ sức dân mà không một ai thắc mắc hay ý kiến trái chiều.
Bởi mọi người, từ cán bộ đến nhân dân đều thông suốt, coi của công là của chung, phục vụ việc chung và vì lợi ích lâu dài.
Bên cạnh đó, người dân tích cực đóng góp ngày công lao động để tuyến đường được hoàn thành đúng kế hoạch.
Sau khi tuyến đường được hoàn thành, giao thông thuận lợi, tạo đà phát triển kinh tế.
Cho người dân, góp phần quan trọng trong công tác giảm nghèo tại địa phương.
Đến nay, tổ 11 có 162 hộ, trong đó chỉ còn 2 hộ nghèo, thu nhập bình quân đầu người đạt 38 triệu đồng trên năm. Với tinh thần đoàn kết trong chi bộ, đặc biệt là.
Các đồng chí đảng viên thì chi bộ đã xây dựng nghị quyết để duy trì và phát triển thôn đạt chuẩn văn hóa.
Và thứ hai đó là nâng cao mức sống của người dân với cái tiêu chí của đạt chuẩn nông thôn ở tiêu chí cao.
Đồng thời là chi bộ cũng đã xây dựng các nghị quyết triển khai đến toàn thể bà con nhân dân.
Về các chỉ tiêu kinh tế, rồi an ninh quốc phòng, rồi các chỉ tiêu xây dựng cơ sở hạ tầng, đường ngõ.
Đường đồng ruộng làm sao mà đạt, đã đạt rồi thì lại tiếp tục duy tu, tiếp tục bảo dưỡng để làm sao đạt tiêu chuẩn nông thôn mới ở mức cao.
Và đời sống của nhân dân là càng phải là xây dựng làm sao cao hơn, tức là thay đổi cơ cấu cây trồng là một, chăn nuôi với trồng trọt.
Và tiếp theo đó là phát triển những cái dịch vụ, chẳng hạn như là dịch vụ sản xuất gạch không nung.
Rồi là bà con nhân dân là chuyển từ cây từ những vùng lúa là sang.
Trồng cây rau màu, rồi là một số bà con nhân dân vận động con em mình tích cực đến trường để tham gia đi học để nâng cao cái dân trí của các cháu lên.
Đồng thời là một cái nguồn nhân lực để đưa các cháu sau này đi học lên rồi đi vào tăng gia lao động sản xuất, cũng như là để xây dựng cái nguồn nhân lực về sau của thôn.
Từ những kết quả trong việc tuyên truyền, vận động người dân đã đạt được của tổ 11.
Đã trở thành điển hình để những thôn xóm trên địa bàn phường học tập.
Qua đó, phát huy sức dân, giúp phường Đội Cấn về đích nông thôn mới năm 2015.
Sớm hơn dự kiến một năm so với kế hoạch.
Quá trình triển khai xây dựng chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới thì.
Các cái tiêu chí để triển khai thực hiện thì đều là những tiêu chí mà khó khăn.
Vì chúng tôi thì có trên 50% là đồng bào dân tộc thiểu số.
Nhưng mà chúng tôi thì cũng đã chỉ đạo một cách toàn diện.
Trên tất cả các thôn, các cái chi bộ trên toàn đảng bộ xã.
Qua quá trình triển khai thực hiện thì chúng tôi thấy được là cái vai trò.
Các đồng chí đảng viên của Đảng bộ là rất là quan trọng.
Ngoài cái việc mà đi đầu trong triển khai thực hiện của các đồng chí cá nhân, các đồng chí và gia đình.
Thì các đồng chí còn tuyên truyền vận động nhân dân trên toàn xã để triển khai thực hiện.
Chúng tôi có chỉ đạo các chi bộ trên toàn Đảng bộ là phân công các đồng chí đảng viên.
phụ trách các hội đồng xã
Các hộ gia đình, các nhóm hộ gia đình của thôn.
Các đồng chí đảng viên của chi bộ, của Đảng bộ xã cũng đã phát huy được cái vai trò của mình.
Những cái nơi mà khó khăn thì các đồng chí đảng viên đi đầu và vận động nhân dân triển khai thực hiện.
Với kết quả mà đã đạt được, thứ nhất là thôn chuẩn văn hóa này.
Thứ hai là đạt chuẩn nông thôn mới thì mình rút ra được một số các bài học như thế này.
Thứ nhất là khi mà triển khai tất cả các cái chỉ thị nghị quyết của Đảng và Nhà nước.
Xuống với lại bà con nhân dân thì với cái lòng nhiệt tình của các đồng chí đảng viên.
Là đi sâu đi sát để vận động tất cả quần chúng đồng lòng, đoàn kết để xây dựng nông thôn mới.
Và tháo gỡ dần dần những khó khăn của bà con nhân dân.
Cũng như là xây dựng những cái từng bước một làm sao là cho nó chắc chắn.
Làm phần nào được phần đó, như vậy thì bà con nhân dân tin tưởng.
Thì khi mà cần huy động sức người sức của thì bà con nhân dân là đồng lòng tham gia.
Góp công góp của để mà xây dựng nông thôn.
Từ sự đồng thuận hết lòng vì việc chung.
Bà con nhân dân tổ 11 đã thực hiện hiệu quả lời dạy của Bác Hồ.
Dễ trăm lần không dân cũng chịu, khó vạn lần dân liệu cũng xong.
Qua đó còn cho thấy uy tín cũng như sự lãnh đạo, điều hành.
Và cách dân vận khéo của cán bộ, đảng viên, chi bộ tổ 11.
Đã mang lại kết quả tích cực.
Tập thể nhân dân tổ 11 từ trên xuống dưới.
Đã đoàn kết đồng lòng thực hiện mục tiêu chung.
Xây dựng khu dân cư phát triển mọi mặt.
Trở thành điển hình tiên tiến trong xây dựng nông thôn mới.
Xây dựng đời sống văn hóa và xây dựng khối đại đoàn kết dân tộc.
Được các cấp, các ngành ghi nhận khen thưởng.
Đặc biệt, năm 2019, tổ 11 được quân khu 2 và tỉnh.
Lựa chọn là điểm đến học tập, trao đổi kinh nghiệm trong công tác dân vận khéo.
Với sự tham gia của đại biểu đến từ 9 tỉnh trên địa bàn quân khu.
Từ đây, những câu chuyện hay về hiến đất làm các công trình công cộng của bà con tổ 11.
Lại một lần nữa được lan tỏa, góp phần quảng bá hình ảnh quê hương Tuyên Quang.
Thân thiện, nỗ lực trong phát triển kinh tế xã hội.
Đến với các vùng miền trong cả nước.